Đây là lần đầu tiên Việt Nam có một sinh phẩm được đăng ký quốc tế ngay khi dịch bệnh đang bùng phát mạnh mẽ trên quy mô thế giới.
Và được WHO cảnh báo mối nguy hiểm mức rất cao ở cấp độ toàn cầu.
Tiếp tục với một thông tin khác liên quan đến diễn biến của bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus SARS-CoV.
Hãng hàng không Vietjet Air thông báo tạm dừng khai thác các đường bay giữa Việt Nam và Hàn Quốc từ ngày 7 tháng 3.
Trước khi tạm dừng khai thác, Vietjet cũng thực hiện hỗ trợ chuyên chở miễn phí.
Hàn Quốc từ Việt Nam trở về Incheon, Seoul, Hàn Quốc trên tinh thần bảo đảm an toàn cho tàu bay, sức khỏe của tổ bay và hành khách.
Với việc Vietjet Air dừng khai thác các đường bay giữa Việt Nam và Hàn Quốc từ ngày 7 tháng 3.
Hiện cả 4 hãng hàng không của Việt Nam đều đã quyết định tạm dừng các đường bay tới thị trường này vì dịch COVID-19.
Trước đó tối ngày 2 tháng 3, Vietnam Airlines cũng thông báo tạm dừng khai thác tất cả các đường bay đi hoặc là đến Hàn Quốc.
Từ ngày 5 tháng 3, còn Bamboo Airways dừng khai thác hai đường bay với Hàn Quốc.
Bắt đầu từ ngày 26 tháng 2. Trong khi đó, Jetstar Pacific cũng dừng các chuyến bay thuê chuyến tới thị trường Hàn Quốc.
Từ ngày 1 tháng 3, sân bay Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất đã dừng tiếp nhận các chuyến bay từ Hàn Quốc.
Theo chỉ thị từ Cục Hàng không Việt Nam.
Máy bay có thể chuyển hướng hạ cánh tại ba sân bay được chỉ định là Vân Đồn, Phú Cát và Cần Thơ.
Bên cạnh đó thì Việt Nam cũng đã tạm dừng miễn thị thực đối với công dân Hàn Quốc từ ngày 29 tháng 2 năm 2000.
Năm 2019, Hàn Quốc là thị trường hành khách hàng không lớn nhất của Việt Nam.
Riêng Vietjet Air khai thác 11 đường bay.
Với 480 chuyến một tháng.
Hôm nay ngày 4 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã triển khai cuộc họp khẩn trương bàn các giải pháp hỗ trợ.
Và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tại cuộc họp, các sở ban ngành cùng các địa phương doanh nghiệp chịu ảnh hưởng trực tiếp của dịch Covid-19.
Đã nêu ra những khó khăn, vướng mắc.
Cần tháo gỡ kịp thời để hỗ trợ các doanh nghiệp trong thời điểm này.
Đặc biệt đối với thành phố Đà Nẵng, ngành du lịch là ngành bị ảnh hưởng trực tiếp và nghiêm trọng nhất.
Thì ta đánh giá sơ bộ Đà Nẵng ta giảm thu khoảng chừng 7 đến 800 triệu đô, tức là khoảng chừng 20.000 tỷ.
Đánh giá ban đầu.
Và chưa dừng lại.
Tức là kịch bản lạc quan nhất thì chúng tôi đánh giá là nhanh nhất là đến tháng 6.
Thì mới bắt đầu có dấu hiệu phục hồi của thị trường khách du lịch.
Còn nếu như mà với kịch bản mà nó lây nhiễm nhiều hơn và cái tín hiệu dập dịch không được công bố.
Thì chắc chúng ta mất nguyên cả năm 2020.
Thế thì khó khăn là rất rõ.
Hàng ngày đó đều có doanh nghiệp du lịch đóng cửa.
Giảm lao động, rồi sự thúc ép từ phía rất nhiều thứ.
Không chỉ riêng du lịch.
Mà hầu hết các doanh nghiệp trên địa.
Bàn thành phố Đà Nẵng cũng đang đối mặt với nhiều thách thức lớn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Nhiều doanh nghiệp đóng cửa.
Lao động không có việc làm.
Hàng hóa không thể xuất khẩu.
Vấn đề cấp thiết trước mắt là đưa ra những giải pháp hỗ trợ phù hợp.
Để có thể vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Nên xem xét trong một thời gian nhất định.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp sau.
Giảm thuế VAT.
Giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Và giảm thời gian nộp thuế.
Cho các ngành nghề liên quan bị ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid.

Có ngay một gói lãi suất.
Thì tôi đã được.
Sáng nay được VTV1 thông báo.
Ngày hôm nay Thủ tướng sẽ thông qua.
Một cái gói hỗ trợ lãi suất là 30 nghìn tỷ.
Và ngày hôm nay sẽ được ký.
Để hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp.
Thì cái điều này chúng tôi rất mong.
Là như vậy.
Thì với cái mức là các ngân hàng.
Mà giảm lãi thì phải giảm.
Phần trăm rõ ràng và hỗ trợ.
Thông qua các ngân hàng thương mại và quỹ.
Cũng giống đồng bộ như.
Khủng hoảng kinh tế toàn cầu năm 2008.
Dịch Covid thì cũng rất là thách thức.
Với lại khó khăn với doanh nghiệp địa phương.
Tuy nhiên là đây cũng là cơ hội.
Để doanh nghiệp địa phương mình.
Cơ cấu lại, tái cấu trúc lại.
Và hiện nay cái chính sách.
Mà nghị quyết hội đồng dân.
Chúng ta đã thông qua rồi.
nghị quyết một trăm bốn mươi chín
Là hỗ trợ lãi suất cho các doanh nghiệp.
Cái này là triển khai ra rồi.
Ủy ban cũng đã.
một cái công bố
Một cái công văn.
À.
Gửi đến các hiệp hội doanh nghiệp.
Các sở ban ngành để mà hướng dẫn.
Thì tôi đề nghị là trong cái chính sách này có.
Có những lĩnh vực hỗ trợ 100%.
Lãi suất.
Có những lĩnh vực hỗ trợ.
Là 50% qua cái việc này.
Đề nghị là các hiệp hội.
Cũng là vận động doanh nghiệp.
Đổi mới công nghệ.
Đấy, máy móc thiết bị.
Thực hiện những cái dự án này hưởng.
Để hỗ trợ được hưởng hỗ trợ lãi suất.
Từ chính sách của thành phố.
Hiện tại, Đà Nẵng.
Vẫn là điểm đến an toàn.
Chưa ghi nhận trường hợp nào.
Chính quyền và doanh nghiệp.
Đang nỗ lực để khắc phục.
Những ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đồng thời cũng cần sự chung tay.
Giúp sức của người dân.
Ủng hộ các doanh nghiệp địa phương.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Chịu thiệt hại do ảnh hưởng.
Của dịch bệnh.
tình trạng cao độc
đối tượng lợi dụng dịch bệnh covid mười chín
Để buôn bán khẩu trang vẫn có những diễn biến phức tạp.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin.
Tại thời điểm kiểm tra kho hàng số 4.
Đường Lương Thế Vinh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Đội 4 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế tham nhũng buôn lậu công an.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với đội 4.
Quản lý thị trường thành phố bắt quả tang.
Một đối tượng đang vận chuyển 40 thùng khẩu trang y tế.
Về đây để đưa đi tiêu thụ.
Ngoài ra trong kho còn có nhiều thùng khẩu trang y tế.
Đang được xếp lên xe khách 50 chỗ.
mang biển số Campuchia.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Tạm giữ tổng cộng 400 thùng, tương đương.
Triệu chiếc khẩu trang y tế với 9 loại.
Mẫu mã khác nhau, tất cả đều không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử.
Qua khai thác, các đối tượng khai nhận.
Thu mua khẩu trang y tế trong nước.
Về tập kết tại kho hàng trên, sau đó dùng.
Xe khách để vận chuyển ra nước ngoài kiếm lời.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất.
Khẩu trang y tế tại thôn Phú Lương.
Xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng.
Có trụ sở tại phường 5 thành phố Tuy Hòa.
Lực lượng cảnh sát môi trường, cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với.
Các cơ quan chức năng đã phát hiện.
Thu giữ hơn 79.000 khẩu trang đựng.
Trong các thùng giấy để chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Và 1.623 kg nguyên liệu.
Sản xuất khẩu trang y tế gồm vải không dệt.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh.
Tính hợp pháp của hàng hóa.
Cơ quan chức năng xác định cơ sở này chưa đủ điều kiện.
Sản xuất khẩu trang y tế.
Ông Đỗ Tấn Lợi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dược Tâm Hưng thừa nhận, sau khi đăng ký giấy phép.
Kinh doanh đã mua máy móc nguyên vật liệu.
Không đảm bảo, tự công bố chất lượng sản phẩm.
Và tổ chức sản xuất bán ra thị trường.
Hàng triệu khẩu trang y tế không đủ tiêu chuẩn.
Lưu hành theo quy định của pháp luật.
Từ giữa tháng 10 năm 2019 đến nay.
Bình quân mỗi ngày, công ty này đã sản xuất.
và bán ra thị trường 20 khẩu trang y tế.
Với giá 1.000 đồng một chiếc.
Cho các cửa hàng, đại lý thuốc tây.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Ngoài tạm giữ số khẩu trang trên.
Lực lượng chức năng cũng niêm phong toàn bộ máy móc.
Sản xuất khẩu trang của công ty Dược Tâm Hưng.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
2 ngày qua tại 7 tỉnh khu vực.
Miền núi phía Bắc gồm Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lai Châu, Lào Cai, Cao Bằng.
Và Sơn La đã xảy ra rông lốc sét.
Và mưa đá. Theo báo cáo nhanh.
Của 7 tỉnh là Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Lai Châu, Lào Cai, Cao Bằng và Sơn La.
Rông lốc sét và mưa đá đã làm.
Ba người chết, một người tại Hà Giang.
Do xét đánh và hai người tại Lào Cai.
Do trú trong hang bị hang đá sập xuống.
mười sáu người bị thương
Trong đó Yên Bái là 6 người.
Hà Giang là 10 người.
Về nhà ở có hơn 350 nhà bị sập.
Hơn 5.200 nhà bị tốc mái.
Hư hỏng. Về cơ sở hạ tầng.
Hai điểm trường và 7 công trình văn hóa.
Ba nhà xưởng bị tốc mái hư hỏng.
Một cầu giao thông bị cuốn trôi.
cột điện bị gãy đổ.
Về nông lâm nghiệp, hơn 410 hecta lúa.
Và 390 hectare hoa màu.
Nhiều cây trồng lâu năm.
Cây ăn quả bị thiệt hại.
Về chăn nuôi, hơn 100 con gia súc.
Và 77 con da cầm bị lũ cuốn trôi.
Từ năm 2019 đến nay.
Rừng ngập mặn khu vực Bầu Cá Cái.
Ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Của tỉnh Quảng Ngãi đã thu hút.
Nhiều du khách đến tham quan.
Với diện tích gần 30 ha.
Ngoài khu vực đang trồng cây con.
Khu rừng già trên hàng chục năm tuổi.
Đã cho cảnh quan thơ mộng, là nơi lý tưởng.
Để cho du khách trải nghiệm và chụp ảnh kỷ niệm.
Tuy nhiên, việc bảo đảm an toàn.
Cho khách đến tham quan vẫn còn khá lỏng lẻo.
Vào ngày cuối tuần, lưu lượng khách.
Đổ về bầu Cá Cái rất đông.
Hơn cả trăm lượt khách.
Để khách du lịch có điều kiện tham quan.
Người dân nơi đây đã thành lập đội ghe.
Với hơn 30 chiếc.
Nhờ cảnh đẹp của rừng ngập mặn.
Và du khách về ngày càng đông.
Nên cuộc sống của người dân nơi đây.
Đã phần nào được cải thiện.
Tuy nhiên, trang thiết bị bảo đảm an toàn.
Cho khách du lịch như là áo phao.
Hay là phương tiện cứu hộ vẫn chưa được trang bị.
Đường vào rừng ngập mặn có nơi sâu đến gần 3 mét.
Rất nguy hiểm đến tính mạng.
Vì vậy đội ghe nơi đây cần tăng cường.
Các biện pháp bảo đảm an toàn đường thủy.
Để tiếp tục thu hút du khách.
Về du lịch bầu cá cái trong thời gian tới.